Nhiều địa phương cũng đang khẩn trương chủ động ứng phó với cơn bão số 12.
Tại Quảng Nam, các đồn biên phòng ven biển đang liên tục thông tin về diễn biến của cơn bão.
Cho các tàu thuyền còn đang hoạt động ngoài khơi.
Hiện Quảng Nam còn hơn 60 tàu với hơn 1.800 lao động đang hành trình để tìm nơi trú tránh bão.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại địa phương còn 60 tàu cá với 1.807 lao động đang hoạt động ở vùng biển xa bờ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương liên hệ với các cơ quan.
Phối hợp thông tin liên tục cho bà con ngư dân trên biển.
Nắm tọa độ các thuyền đang chạy trên biển để kịp thời hướng dẫn trú tránh khi có diễn biến thời tiết xấu.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, tàu khai thác mực khơi số hiệu QNA 91739 TS với 36 lao động.
Do anh Lương Tấn.
Sị ở xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng.
Bị sóng đánh chìm ngoài khơi khu vực quần đảo Trường Sa.
Hiện tại sức khỏe của 34 thuyền viên đã ổn định, đang sinh hoạt trên tàu bạn.
Thi thể hai nạn nhân xấu số trên tàu câu mực này đã được tìm thấy.
Và chờ thời tiết thuận lợi để đưa về đất liền.